Sản phẩm ô cốp của tỉnh Quảng Ninh hiện đã đến được nhiều thị trường trong nước và cả quốc tế.
Các doanh nghiệp đã xây dựng thương hiệu, kết nối tiêu thụ sản phẩm, góp phần thúc đẩy sản xuất phát triển.
Tạo thêm việc làm và thu nhập cho nhiều người lao động.
Để có thể duy trì được những điều này thì Ban chỉ đạo ô cốp tỉnh Quảng Ninh đã đẩy mạnh công tác kiểm tra.
Quản lý để nâng cao chất lượng sản phẩm địa phương.
Sản xuất theo quy chuẩn VietGAP là lựa chọn của xã Việt Dân, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Để thực hiện chương trình mỗi xã phường một sản phẩm của tỉnh.
Qua đó, xã đã có những sản phẩm chất lượng đưa ra thị trường.
Chương trình thực hiện mỗi xã phường một sản phẩm OCOP của tỉnh Quảng Ninh.
Thì chúng tôi có xây dựng hai sản phẩm.
Một là sản phẩm bưởi và hai là sản phẩm na quả.
Đến thời điểm này chúng tôi đã đưa các quy trình sản xuất theo quy trình sản xuất VietGAP.
Để được công nhận là sản phẩm đạt sản phẩm an toàn về vệ sinh thực phẩm.
Xác định những cây trồng chủ lực của Đông Triều là cây la, cây vải và lúa nếp cái hoa vàng.
Đến nay thì toàn bộ có 1.000 hecta na được triển khai thực hiện.
Trong đó thì có trên 300 ha là đạt cái tiêu chuẩn VietGAP.
thực hiện đề án ô cốp giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Ban chỉ đạo ô cốp tỉnh Quảng Ninh đã siết chặt công tác quản lý chất lượng sản phẩm.
Kiên quyết thu hồi giấy chứng nhận đạt sao của 10 sản phẩm.
Đã được cấp từ năm 2016, đồng thời đưa 65 sản phẩm ra khỏi chương trình ô cốp.
Do không bảo đảm tiêu chuẩn và không có tiềm năng phát triển.
Chúng ta đã xây dựng được ra là có 31 sản phẩm chủ lực cấp huyện.
Hai sản phẩm chủ lực cấp tỉnh và 6 sản phẩm chủ lực định hướng cấp quốc gia.
Thì bây giờ sẽ rà soát lại nó để từ đó mà quy hoạch lại cái vùng sản xuất nguyên liệu cho đó.
Rồi từ đó để tính toán mà xây dựng các chương trình dự án.
Với mục tiêu tiến tới sản xuất chuyên nghiệp, chất lượng cao, Quảng Ninh đã triển khai giả soát.
Lại chất lượng các sản phẩm trong danh mục OCOP của tỉnh, tạo nên sự cạnh tranh để nâng cao chất lượng.
Và kích cầu giao thương, bảo đảm đưa ra thị trường sẽ là những sản phẩm chất lượng đạt tiêu chuẩn.